Được ví như những lá phổi điều hòa cho thành phố, nhưng giờ đây những rừng thông 20, 30 năm tuổi ở khu vực phía tây thành phố Pleiku đang bị tàn phá để lấn chiếm đất.
Sự việc kéo dài nhiều năm và mức độ tàn phá ngày càng gia tăng, đó là những gì đang diễn ra tại lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ, Gia Lai.
Chặt gốc lấn chiếm đến đâu, đốt phi tang đến đó là phương thức của những kẻ phá rừng.
Chỉ trong thời gian ngắn, khoảng rừng này với những cây thông hàng chục năm tuổi bị xâm hại và xóa sổ.
Tình trạng này xảy ra trong thời gian dài, đặc biệt kể từ khi tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn tuyến tránh thành phố Pleiku hoàn thành thì rừng thông bị xâm hại ngày càng nhiều.